Trước đó, Công an tỉnh Hòa Bình nhận được đơn đề nghị của bà Bùi Thị Hương, trú tại huyện Lạc Sơn về việc đêm ngày 4 tháng 9, con trai bà là Bùi Văn Nam nhận được cuộc điện thoại, sau đó lái xe ô tô đi khỏi nhà, gia đình không liên lạc được.
Quá trình xác minh, cơ quan công an xác định chiếc xe ô tô này được cầm cố tại 42 Nguyễn Tuân, quận Thanh Xuân, Hà Nội.
Qua trích xuất camera tại cửa hiệu, thu được hình ảnh của Hiền và An đi xe ô tô của anh Nam đến cầm đồ lấy 20 triệu đồng.
Đến chiều ngày 14 tháng 9, lực lượng chức năng đã bắt được đối tượng Hiền và sáng ngày 15 tháng 9, đối tượng An trở về xóm thì bị bắt giữ.
Trước đó, An và Hiền còn gây ra vụ cướp xe ôm tại quận Nam Từ Liêm, Hà Nội.
Hiện công an tỉnh Hòa Bình đang phối hợp với công an quận Nam Từ Liêm tiếp tục điều tra, xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Thấy bạn mình bị người khác đánh, một đối tượng đã dùng dao đâm nhiều nhát khiến đối phương trọng thương.
Trước đơn kháng cáo của bị cáo với bản án sơ thẩm về hành vi cố ý gây thương tích.
Tòa nhân dân tp Đà Nẵng đã mở phiên phúc thẩm xét xử bị cáo về hành vi giết người.
Bị cáo tên Trần Thanh Thịnh, 24 tuổi, trú tại quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng. Theo cáo trạng vào sáng ngày 17 tháng 5.
Chỉ vì mâu thuẫn nhỏ mà bị cáo Thịnh đã dùng dao đâm nhiều nhát vào những vùng hiểm yếu trên cơ thể của Phạm Huy Thông, chú quận Ngũ Hành Sơn.
Khi bị đâm, Thông bỏ chạy nhưng vẫn bị Thịnh đuổi theo chém và được người dân đưa đi cấp cứu kịp thời.
Sau khi thực hiện hành vi, Thịnh đã bỏ mặc Thông và lẩn trốn đi nơi khác, sau đó bị công an quận Hải Châu bắt giữ.
Tại phiên xét xử, bị cáo thừa nhận đã thực hiện hành vi phạm tội nhưng trong nhận thức còn nhiều hạn chế.
Căn cứ vào lời khai của bị cáo và truy tố của viện kiểm sát.
Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng tuyên phạt Trần Thanh Thịnh 7 năm tù về tội giết người. Tiếp theo là một số tin vắn liên quan đến tội phạm ma túy tại An Giang và Sóc Trăng. Chấp hành xong án phạt tù trở về địa phương, Phú Tuấn Huy, chú thành phố Châu Đốc.
tiếp theo là một số tin vấn liên quan đến tội phạm ma túy tại an giang và sóc trăng
Chữ trái phép chất ma túy, thu giữ 18 đoạn ống nhựa chứa chất bột màu trắng và 6 đoạn ống nhựa chứa tinh thể màu trắng.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Huy, lực lượng công an tiếp tục phát hiện thu giữ 19 đoạn ống hút nhựa chứa chất ma túy.
Một bọc ni lông chứa nhiều chất bột màu trắng nghi là heroin cùng nhiều tăng vật khác.
Tại cơ quan công an, Huy khai nhận mua ma túy của người bạn quen trong tù tên Dũng từ thành phố Hồ Chí Minh.
Còn tại Sóc Trăng, vào tối 21 tháng 9, tại khu vực gần vòng xoay tuyến tránh nội ô thành phố Sóc Trăng.
Trên quốc lộ 1A thuộc địa bàn phường 7 thành phố Sóc Trăng.
Trong quá trình thực hiện nhiệm vụ, tổ tuần tra thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Sóc Trăng.
Đã phát hiện hai đối tượng là Lý Gia Bảo và Lê Văn Tâm cùng chú tỉnh Hậu Giang.
Đang có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy nên đã bắt giữ đối tượng.
Giao cho công an thành phố Sóc Trăng xử lý.
Tăng vật thu giữ gồm hai bịch ma túy đá, một xe mô tô, hai điện thoại di động.
Cùng một số tăng vật khác có liên quan.
Một đối tượng từ 25 đến 60 tuổi đang tham gia đánh bạc bằng hình thức lắc tài xỉu.
Vừa bị công an thị xã Duyên Hải, tỉnh Trà Vinh bắt quả tang.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng thu giữ một bộ lắc tài xỉu, 10 điện thoại di động.
Bảy chiếc xe mô tô và gần 200 triệu đồng.
Được biết, đây là tụ điểm đánh bạc do bà Nguyễn Thị Thu Điểm, trú tại huyện Duyên Hải.
Và bà Trần Thị Hoa chú huyện Cần Ngang đứng ra tổ chức và mời các con bạc tham gia.
Riêng bà Hoa từng có 3 tiền án về tội đánh bạc.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Duyên Hải đang tiếp tục điều tra xác minh, xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Bao thuốc lá ngoại các loại là tang vật mà phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Bến Tre thu giữ.
Tại một ngôi nhà không số ở ấp Phú Chiến, xã Phú Hưng, thành phố Bến Tre do ông Phan Hữu Công làm chủ.
Tại hiện trường, lực lượng qua kiểm tra, cơ quan công an phát hiện hàng rào lưới B40 phía sau ngôi nhà trên.
Bị xé rách khoảng 1 mét.
Ngay phía bên phần đất giáp danh có nhiều túi xốp đựng thuốc lá ngoại nhập lậu.
Lực lượng chức năng xác định số thuốc lá này đã được đưa từ phía nhà của ông Công sang cất giấu.
Hiện toàn bộ tăng vật đã được cơ quan công an tạm giữ để điều tra làm rõ.
Một vụ tai nạn giao thông vừa xảy ra giữa xe mô tô và xe ô tô tải trên quốc lộ 60.
Thuộc địa bàn ấp Hòa Hưng, xã Hòa Lộc, huyện Mỏ Cây Bắc, tỉnh Bến Tre, là một người tử vong tại chỗ.
Xe mô tô do anh Nguyễn Văn Truyền chú huyện Mỏ Cây Bắc điều khiển, lưu thông theo hướng từ thành phố Bến Tre đi huyện Mỏ Cây Bắc.
Thì va chạm với xe ô tô tải do Nguyễn Minh Nghĩa, chú tại huyện Càng Long, tỉnh Trà Vinh điều khiển theo chiều ngược lại.
Cú va chạm mạnh khiến anh Nguyễn Văn Truyền tử vong tại chỗ.
Theo kết quả điều tra ban đầu, nguyên nhân dẫn đến tai nạn là do nạn nhân chạy xe mô tô lấn trái đường.
Còn vào lúc 9 giờ 40 phút sáng nay, tại km số 84 + 900 quốc lộ 279 thuộc địa phận đội.
Xã Thanh Sương, huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên cũng đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Bà Lò Thị Cu chú huyện Điện Biên điều khiển xe máy chở ba người nữa là Lò Thị Chi, Quảng Thị Hiền và Quảng Thị Hiền Vân.
Chạy theo hướng từ thành phố Điện Biên Phủ đi xã Nong Hẹt, huyện Điện Biên.
Khi đến địa điểm trên đã va chạm với xe ô tô đi ngược chiều do Phạm Công Cảnh chú huyện Điện Biên điều khiển.
Vụ va chạm đã khiến bà Lò Thị Cu tử vong tại chỗ, ba người cùng trên xe với bà Cu bị thương phải nhập viện cấp cứu ở bệnh viện Đa khoa tỉnh Điện Biên. Thưa quý vị, các đồng chí và các bạn.
Việc tháo dỡ giải phân cách tại điểm giao cắt giữa quốc lộ 57 với đường Trần Đại Nghĩa thuộc phường 4 thành phố Vĩnh Long, tỉnh Vĩnh Long.
Đã tạo điều kiện thuận lợi cho người dân đi lại dễ dàng hơn.
Tuy nhiên tại giao lộ này, thời gian qua lại xảy ra tình trạng người tham gia giao thông điều khiển phương tiện đi ngược chiều.
Để sang cổng bệnh viện gây mất an toàn.
Tiềm ẩn nguy cơ xảy ra tai nạn giao thông, ghi nhận của phóng viên INTV tại tỉnh Vĩnh Long.
Hàng ngày, trước cổng Bệnh viện Đa khoa Vĩnh Long, đoạn giao cắt giữa đường Trần Đại Nghĩa và quốc lộ 57.
Có hàng ngàn lượt người và phương tiện lưu thông qua đây.
Vì thế, để hạn chế việc đi ngược chiều từ bệnh viện qua đường Trần Đại Nghĩa.
Cơ quan chức năng đã cho tháo gỡ một đoạn giải phân cách trên quốc lộ 57 với chiều dài 38 m.
Nhằm tạo điều kiện thuận lợi cho người dân đi lại dễ dàng.
Thế nhưng thời gian qua lại xảy ra tình trạng người tham gia giao thông điều khiển phương tiện.
Từ đường Trần Đại Nghĩa, phường 4, thành phố Vĩnh Long, thẳng ra quốc lộ 57.
Và đi ngược chiều đến cổng Bệnh viện Đa khoa Vĩnh Long.
thế nhưng thời gian qua lại xảy ra tình trạng người tham gia giao thông điều khiển phương tiện

phường bốn thành phố vĩnh long thẳng ra quốc lộ năm mươi bảy và đi ngược chiều từ đường trần đại nghĩa
Đã cố tình nối nhau đi ngược chiều sang điểm giao thông nói trên, gây cản trở, hỗn loạn trong khu vực.
Thực tế trong thời gian qua cũng có một số vụ tai nạn giao thông xảy ra tại khu vực này.
Luật giao thông đường bộ nghiêm cấm hành vi đi ngược chiều.
Hướng tới để đảm bảo trật tự an toàn giao thông, ngăn chặn tai nạn giao thông xảy ra.
Thì lực lượng tuần tra kiểm soát sẽ tăng cường tuần tra kiểm soát, xử lý các hành vi vi phạm về đi ngược chiều.
Đặc biệt là đối với xe mô tô, xe gắn máy.
Tham gia giao thông nhưng chạy ngược chiều không chỉ gây nguy hiểm cho chính người đi ngược chiều.
Mà còn gây nguy hiểm cho những người cùng tham gia giao thông.
Rất mong những người tham gia giao thông qua khu vực trên có ý thức hơn trong việc chấp hành các quy định của pháp luật.
Đồng thời lực lượng chức năng cũng cần tăng cường xử lý nghiêm những hành vi vi phạm.
Nhằm đảm bảo trật tự, an toàn giao thông, hạn chế tai nạn đáng tiếc có thể xảy ra.
Tiếp theo, biên tập viên Ninh Hạnh sẽ chuyển đến quý vị và các bạn những thông tin về truy nã tội phạm. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Bắc Ninh đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng cùng về tội tổ chức cưỡng ép người khác.